Một tháng, Hà Nội tiêm vaccine COVID-19 cho gần 170.000 trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Hà Nội hôm nay ngày 16 tháng 5 ghi nhận thêm 437 ca Covid-19, đã 27 ngày không có F0 tử vong.
Trẻ em từ 5 đến 11 tuổi ở thủ đô Hà Nội đã tiêm mũi một vaccine covid mười chín.
Chiều ngày 16 tháng 5, Sở Y tế Hà Nội cho biết trong 24 giờ qua.
Trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 437 ca covid mười chín.
Cụ thể 437 bệnh nhân phân bổ tại 138 xã phường thị trấn thuộc 29 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 47, Đông Anh 42, Hoàng Mai 41.
Long Biên 38, Nam Từ Liêm 37.
Như vậy, cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư.
Tính từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 cho đến nay là hơn 1,59 triệu ca.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, đến nay trên địa bàn thành phố có 92.470 ca dương tính COVID-19 đang điều trị.
Trong đó có 146 ca điều trị tại bệnh viện và hơn 92.300 ca đang theo dõi tại nhà.
Đây là ngày thứ 27 thành phố không ghi nhận bệnh nhân Covid-19 tử vong.
Về tiêm vaccine phòng covid mười chín, tính từ chiều 16 tháng 4 cho đến hết ngày 15 tháng 5.
Hà Nội đã triển khai tiêm mũi 1 cho gần 169.300 trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Thưa quý vị, từ ngày 14 tháng 4, Quảng Ninh là địa phương đầu tiên triển khai chiến dịch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Sau một tháng triển khai, Bộ Y tế cho biết có ít nhất 2,5 triệu liều vaccine đã được tiêm cho trẻ trong độ tuổi này.
Về tiến độ tiêm vaccine, Bộ Y tế vừa có văn bản yêu cầu đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng.
Bắt đầu tiêm mũi thứ.

Vì mũi tiêm vaccine thứ hai sẽ có phản ứng nặng hơn so với mũi 1.
Theo thống kê của Bộ Y tế cho biết, đến hết ngày 15 tháng 5, có tổng cộng 216,96 triệu liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm trên cả nước.
Trong đó hơn 197 triệu liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên và hơn 17,4 triệu liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Với chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho nhóm trẻ.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi, sau một tháng triển khai, hơn 2,7 triệu liều đã tiêm.
Như vậy, hơn 2,5 triệu trẻ đã tiêm ít nhất một mũi vaccine COVID-19.
Một số địa phương đã bắt đầu tiêm mũi 2 cho các trẻ đủ điều kiện sức khỏe.
Không có chống chỉ định, không phải trì hoãn tiêm và đủ khoảng cách về thời gian.
Theo Bộ Y tế, thống kê đến sáng nay 16 tháng 5, trong số hơn 2,5 triệu trẻ trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi đã tiêm vaccine COVID-19.
Có 206 trẻ đã tiêm mũi 2.
Các vaccine COVID-19 tiêm cho nhóm trẻ này là vaccine Moderna và Pfizer, liều cơ bản gồm hai mũi tiêm vaccine cùng loại.
Theo chuyên gia tiêm chủng của Bộ Y tế, vaccine COVID-19 tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi là vaccine sử dụng công nghệ mRNA hay RNA thông tin.
Đây là công nghệ được phát triển nhiều tuần trước đây nhằm tạo ra thuốc điều trị ung thư và các bệnh lý nguy hiểm khác.
Cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế đã phân bố gần 5 triệu liều vaccine COVID-19 để các tỉnh.
Thành phố tiêm cho trẻ trong nhóm tuổi này.
Về tiến độ tiêm vaccine này, Bộ Y tế vừa có văn bản yêu cầu đẩy nhanh cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả và hoàn thành việc tiêm cho trẻ đủ điều kiện tiêm chủng trong quý 2.
Góp phần phòng chống dịch hiệu quả trong điều kiện học tập trung.
Bộ Y tế cũng thông tin tới các vị phụ huynh hãy lưu tâm và quan sát các phản ứng của trẻ sau khi tiêm mũi 2.
Với đặc thù là sẽ gây ra nhiều phản ứng hơn so với mũi vaccine số 1, cha mẹ cần theo dõi.
Các trẻ ít nhất 30 phút sau khi tiêm và vài ngày sau khi đi tiêm chủng về.
Thưa quý vị, sau 7 tuần liên tục giảm về số ca tử vong vì Covid-19 trên toàn thế giới.
Mới đây, hãng thông tấn TASS của Nga cho biết tỷ lệ nhiễm virus SARS-CoV-2 trên toàn thế giới một lần nữa đang gia tăng.
TASS cũng cảnh báo các nước sau khi trở về trạng thái bình thường mới.
Nhưng vẫn nên kiểm soát dịch bệnh để tránh những hậu quả không đáng có xảy ra.
Tổng cộng trong 7 ngày từ ngày bảy đến ngày 13 tháng 5.
Các nước ghi nhận thêm khoảng 3,4 triệu ca lây nhiễm, nhiều hơn khoảng
Trước đó. Tuy nhiên, tỷ lệ tử vong vẫn tiếp tục giảm.
Đây là tuần thứ tư liên tiếp có ít hơn 20.000 người tử vong vì Covid-19.
Tỷ lệ lây lan của virus SARS-CoV-2 đã giảm ở hầu khắp châu Âu.
Nhưng lại đang tăng lên ở châu Á và châu Mỹ.
Trong tuần qua, Nhật Bản ghi nhận hơn 40.000 ca nhiễm hàng ngày.
Trong khi tại Malaysia, nơi tỷ lệ mắc bệnh giảm từ đầu tháng 3.
Đang chứng kiến xu hướng gia tăng trở lại.
Tại Thái Lan, mức giảm đã chững lại.
Khi ghi nhận khoảng 7.000 đến 8.000 ca mắc mới hàng ngày.
Tuần này, Triều Tiên báo cáo đã phát hiện các ca nhiễm virus SARS-CoV-2 đầu tiên.
Do đó, hiện tại chỉ còn hai quốc gia chưa có bất kỳ ca mắc COVID-19 nào.
Đó là Turkmenistan với dân số khoảng 6 triệu người.
Và đảo quốc Tuvalu ở Thái Bình Dương với khoảng 12.000 cư dân.
Ở Bắc Mỹ, tình hình dịch bệnh đã trở nên trầm trọng hơn ở Mỹ.
nơi có hơn 80 trường hợp mắc mới mỗi ngày.
Con số này đã không xảy ra ở quốc gia trên kể từ giữa tháng 2.
Đây là tỷ lệ.
Cao nhất trên toàn thế giới trong tuần này.
Ở Mỹ Latin, các đợt bùng phát mới cũng đang xuất hiện ở Colombia và Brazil.
Ở châu Âu, tỷ lệ gia tăng nghiêm trọng chỉ xuất hiện tại Tây Ban Nha.
Khi tỷ lệ mắc mới chạm ngưỡng cao giữa tháng 3.
Trong khi đó, tỷ lệ mắc bệnh ở Pháp giảm xuống 1 phần 3.
Ở Italy là 1/4 và ở Anh là xấp xỉ 1/2.
Thông tin về tỷ lệ lây lan virus SARS-CoV-2 gia tăng ở châu Á là tin tức cần lưu ý.
Vì thời tiết bất thường.
Cùng với những căn bệnh tên cũ dạng mới như viêm gan cấp hay đau mắt đỏ gần đây.
Đang có nguy cơ bùng phát.
Dù đang trong bình thường mới, mong rằng mỗi người trong chúng ta không quá chủ quan.
Với sức khỏe và tính mạng của mình.
Hãy thực hiện các biện pháp phòng tránh dịch an toàn quý vị nhé.